Thưa quý vị thân mến, nhiều người mắc COVID-19 khỏi bệnh thường cho rằng bản thân đã có miễn dịch bền vững.
Điều này là hoàn toàn sai.
Chưa có bài báo khoa học nào trên thế giới xác định rằng sự tương tác giữa kháng thể có được.
Sau khi nhiễm bệnh tự nhiên và kháng thể có được sau khi chủng ngừa.
Có thể đối phó được với tất cả biến chủng của SARS-CoV-2.
Biến chủng Delta có tốc độ lây nhiễm nhanh khiến Việt Nam có hơn 1,8 triệu người bị lây nhiễm.
Trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, đa số F không triệu chứng, biểu hiện nhẹ.
Đặc biệt ở nhóm người trẻ khỏe không có bệnh lý nền.
Tuy nhiên, điều này khiến cho người có suy nghĩ chủ quan và lầm tưởng rằng.
Sau khi vượt qua giai đoạn mắc Covid-19, cơ thể sẽ có thể miễn dịch bền vững.
Và không cần thiết phải tiếp tục thực hiện 5K.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân.
Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, Thành phố Hồ Chí Minh đã tỏ ra ngạc nhiên trước thông tin.
Nhiều người cho rằng bệnh nhân khỏi Covid-19 sẽ có kháng thể miễn nhiễm với SARS-CoV-2 hay biến chủng mới.
Bác sĩ Vân An chia sẻ.
Sau khi khỏi bệnh, tương tự việc chúng ta có thêm một lần kháng thể.
Ngoài ra, chưa có bài báo khoa học nào trên thế giới xác định rằng.
Sự tương tác giữa kháng thể có được sau khi nhiễm bệnh tự nhiên và kháng thể có được sau khi chủng ngừa.
Có thể đối phó được với tất cả loại biến chủng của SARS-CoV-2.
Do đó không có chuyện miễn nhiễm hoàn toàn sau khi khỏi Covid-19.
Chuyên gia này khuyến cáo người dân không nên chủ quan vào thông tin này và truyền tay nhau.
Sau đó lơ là để bản thân bị lây nhiễm.
Còn bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Hữu Tiến, trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện quận Bình Thạnh.
Tp hcm cũng nhấn mạnh việc người khỏi bệnh vẫn còn nguy cơ gặp di chứng hậu Covid-19.
Bác sĩ Tiến chia sẻ.
Đa số người trẻ khỏe sẽ dần dần ổn định sức khỏe trong thời gian ngắn.
Một số ít người trường hợp gặp di chứng hậu Covid-19 nặng hơn, cần điều trị kéo dài.
Tuy nhiên, người khỏi bệnh cần nghỉ ngơi, chú ý dinh dưỡng và vận động.
Không nên đọc các thông tin có yếu tố dọa dẫm trên mạng xã hội và gây nên tâm lý sợ hãi.
Theo ông, sau khi khỏi bệnh vài tuần đến vài tháng, cơ thể sản sinh lượng kháng thể rất nhiều.
Tuy nhiên, lượng kháng thể này sẽ giảm dần theo thời gian nên không thể chủ quan.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng không ngoại trừ trường hợp dương tính giả hoặc sai sót trong kết quả test nhanh.
Lý giải rõ hơn về điều này, bác sĩ tiến sĩ cho rằng trong giai đoạn bùng phát dịch.
Ngành y tế đã dựa vào test nhanh kháng nguyên để chẩn đoán và kịp thời cách ly theo dõi điều trị F.
Kể cả chấp nhận kết quả người dân tự làm.
Điều này dễ dẫn đến một số trường hợp có thể dương giả do kỹ thuật, chất lượng test nhanh hoặc có thể do bệnh khác.
Nhiều người nghĩ rằng bản thân từng là F0, nhưng thực tế có thể chưa phải.
Do đó, người khỏi Covid-19 tốt nhất vẫn chấp nhận nghiêm túc thông điệp 5K.
Và phải tiêm vaccine theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bác sĩ Tiến chia sẻ.
Theo thống kê của Trung tâm Phục hồi chức năng, vật lý trị liệu hậu Covid-19.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức. Tính đến nay, đơn vị này đã tiếp nhận khoảng 300 trường hợp F0.
Khỏi bệnh đến khám do các vấn đề tâm lý và hô hấp.
Trong số các bệnh nhân đến khám, khoảng 80% F khỏi bệnh thường cảm thấy mệt mỏi, trầm cảm, 66.
sáu mươi sáu sơ phổi sáu mươi một
Mất ngủ 45%, nhức đầu 44%, rối loạn tập trung 27%, rụng tóc 25.
Có xu hướng kéo dài hơn 4 tuần, thậm chí nhiều tháng.
Ngoài ra F0 khỏi bệnh cần tăng cường sức khỏe như uống nhiều nước và rau quả.
Tập thể dục đều đặn, tập thở để hạn chế các ảnh hưởng của các triệu chứng hậu Covid-19.